Xuân Phúc cùng lãnh đạo các nước ASEAN và các đối tác đã dự lễ khai mạc Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 35 do Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha, Chủ tịch ASEAN 2019 chủ trì. Chủ đề của Hội nghị cấp cao ASEAN 35 lần này là thúc đẩy quan hệ đối tác vì sự bền vững.
Thủ tướng Thái Lan nhấn mạnh những thành tựu ASEAN đạt được năm nay với chủ đề thúc đẩy quan hệ đối tác vì sự bền vững, góp phần hiện thực hóa cộng đồng ASEAN hướng tới người dân, không bỏ lại ai phía sau và hướng tới tương lai.
ASEAN đồng thời có những bước tiến mạnh mẽ thông qua triển khai tuyên bố tầm nhìn các nhà lãnh đạo ASEAN về thúc đẩy quan hệ đối tác vì sự.
Văn kiện tầm nhìn ASEAN về khu vực ASEAN và Ấn Độ Dương.
Bên cạnh đó, ông cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của vai trò trung tâm ASEAN và cơ chế ASEAN dẫn dắt như Hội nghị cấp cao Đông Á và Hội nghị cấp cao ASEAN Cộng 3, Diễn đàn khu vực ASEAN, khẳng định cam kết ASEAN tiếp tục đàm phán Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC, diễn tập hàng hải với Mỹ.
Theo quy định của pháp luật, các trường hợp mua bán văn bằng chứng chỉ, làm giả văn bằng chứng chỉ và sử dụng văn bằng chứng chỉ giả trên địa bàn.
Nhiệm vụ cần được chú trọng là tìm ra biện pháp hiệu quả nhằm khắc phục tình trạng làm giả văn bằng chứng chỉ và mua bán văn bằng chứng chỉ.
Tăng cường quản lý các điều kiện đảm bảo chất lượng đối với việc sát hạch và cấp các loại chứng chỉ của các cơ sở giáo dục.
Thưa quý vị và các bạn, Bộ Tài chính vừa cho biết ước thanh toán kế hoạch vốn đầu tư từ nguồn ngân sách nhà nước trong 10 tháng qua khoảng 214.000 tỷ đồng.
Đạt gần 50% so với kế hoạch Quốc hội giao và đạt trên 54% so với kế hoạch của Thủ tướng Chính phủ giao. Kết quả trên vẫn thấp hơn so với cùng kỳ năm ngoái.
Có 4 bộ ngành và 9 địa phương có tỷ lệ giải ngân đạt trên 80%, trong đó tỉnh Hưng Yên.
Nam Định và Hội Nhà văn Việt Nam có tỷ lệ giải ngân đạt trên 90%. Đáng chú ý, Ngân hàng Phát triển Việt Nam và Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn giải ngân đạt 100%.
Tuy nhiên vẫn còn 29 bộ ngành và 15 địa phương có tỷ lệ giải ngân đạt thấp hơn mức bình quân chung của cả nước là 54.
Trong đó 15 bộ ngành và một địa phương có tỷ lệ giải ngân đạt dưới 40%, một số bộ cơ quan trung ương có kế hoạch vốn giao lớn nhưng tốc độ giải ngân thấp.
Như Bộ Giao thông Vận tải đạt hơn 32% trong tổng số vốn hơn 25.000 tỷ đồng, Bộ Y tế giải ngân được hơn 26% trong tổng số vốn hơn 7.
Bộ Thông tin và Truyền thông vừa có công văn gửi Sở Thông tin và Truyền thông các tỉnh, thành phố về việc chấn chỉnh hoạt động của các trang thông tin điện tử tổng hợp.
Nhằm khắc phục tình trạng các trang thông tin tổng hợp hoạt động như cơ quan báo điện tử.
Cụ thể từ ngày 1 tháng 11, tạm dừng cấp giấy phép thiết lập trang thông tin điện tử.
Tổng hợp với nhóm đối tượng là các doanh nghiệp, cơ quan báo chí để ra soát, chấn chỉnh, xử lý các trang tin điện tử tổng hợp vi phạm.
Sửa đổi các quy định pháp luật hiện hành để phù hợp với thực tiễn công tác quản lý.
Bộ Thông tin và Truyền thông cũng yêu cầu các trang thông tin điện tử tổng hợp phải có thỏa thuận bằng văn bản với cơ quan báo chí.
Không chấp nhận thỏa thuận miệng về việc cho phép trang thông tin điện tử tổng hợp được dẫn lại tin bài.
Văn bản thỏa thuận trích dẫn nguồn tin phải nộp về cơ quan cấp phép trước ngày 15 tháng 11.
Sau thời hạn nói trên, nếu trang thông tin tổng hợp nào tổng hợp tin bài từ nguồn tin không có thỏa thuận bằng văn bản.
Yêu cầu xử lý nghiêm theo quy định.
Dự kiến thời gian tới, Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ có văn bản yêu cầu các cơ quan báo chí phải có thỏa thuận bằng văn bản.
Không chấp nhận thỏa thuận miệng về việc cho phép trang thông tin điện tử tổng hợp được dẫn lại tin bài.
Trong đó phải quy định rõ chỉ cho phép dẫn lại nguồn tin sau ít nhất 3 giờ kể từ khi tin bài gốc được đăng tải trên báo chí.
Văn bản thỏa thuận nguồn tin phải gửi về Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử.
Hoặc các sở thông tin và truyền thông để theo dõi, giám sát.
Ngân hàng Nhà nước vừa có văn bản đề nghị các tổ chức phát hành thẻ, tổ chức thanh toán thẻ, tổ chức chuyển mạch thẻ.
Tổ chức bù trừ điện tử giao dịch thẻ cần nghiêm túc thực hiện việc tuân thủ tiêu chuẩn cơ sở về thẻ chip nội địa.
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước yêu cầu đến hết ngày 31 tháng 12, ít nhất 30% số thẻ đang lưu hành trên thị trường.
Phải tuân thủ tiêu chuẩn cơ sở về thẻ chip nội địa, tương đương với khoảng 21 triệu thẻ ATM phải chuyển đổi.
Từ công nghệ thẻ từ sang thẻ chip. Hạn chót cho việc chuyển đổi toàn bộ thẻ ATM trên thị trường sang thẻ chip là cuối năm 2020.
Theo lộ trình chuyển đổi, đến hết năm 2019, ít nhất 35% máy ATM, 50% thiết bị chấp nhận thẻ tại điểm bán.
Đang hoạt động tại Việt Nam phải tuân thủ tiêu chuẩn cơ sở về thẻ chip nội địa.
Tiếp theo chương trình, mạnh tay với xe vi phạm quy định về khí thải.
Cảnh báo tình trạng sử dụng ma túy tại các tụ điểm giải trí.
Từ cuối tháng 10 năm 2019, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội đã phối hợp.
Với Cục Đăng kiểm Việt Nam kiểm tra khí thải lưu động của các loại xe cơ giới.
Sau quá trình kiểm tra, một số phương tiện đã bị lập biên bản, đình chỉ hoạt động do vi phạm tiêu chuẩn khí thải.
Xe khách, xe buýt và các loại xe tải đều được kiểm tra ngẫu nhiên nhằm đánh giá thực trạng vi phạm khí thải của các phương tiện.
Cũng như xe khách hay xe buýt, những chiếc xe tải trên đường có dấu hiệu cũ nát đã được lực lượng chức năng lựa chọn để đo mức khí thải.
Ngoài khí thải, các điều kiện an toàn kỹ thuật phương tiện, người lái cũng được lực lượng liên ngành kiểm soát và xử lý.
Kết quả của việc kiểm tra trong những ngày qua cho thấy hầu hết phương tiện đều đạt yêu cầu về quy chuẩn khí thải theo quy định.
Sau một tuần kiểm tra hơn 30 phương tiện của mỗi loại, gồm xe khách, xe buýt và xe tải, kết quả có 3 xe tải, 1 xe buýt vi phạm, không có xe khách nào vi phạm về quy chuẩn khí thải.
Bốn trường hợp vi phạm đều đã được lực lượng chức năng lập biên bản xử phạt, đình chỉ hoạt động để chủ xe đưa phương tiện đi bảo dưỡng sửa chữa.
Lực lượng chức năng thông qua việc kiểm tra khí thải giữa hai chu kỳ đăng kiểm để đánh giá xem công tác bảo dưỡng, duy tu thường xuyên của các chủ phương tiện như thế nào.
Từ kết quả thực tế, đoàn kiểm tra sẽ có kiến nghị về việc có điều chỉnh chu kỳ đăng kiểm với các loại hình phương tiện vận tải này hay không.
Hôm nay tại xã Thanh Nông, huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình đã diễn ra lễ trồng cây Polonia để bảo vệ môi trường và phát triển kinh tế.
Đây là mô hình làm điểm để nhân rộng trên địa bàn tỉnh Hòa Bình.
Cây Polonia ở Việt Nam gọi là cây hông, là loài cây lâm nghiệp dễ trồng, dễ sống, lớn nhanh.
Giá cây giống rẻ là cây gỗ quý và đặc biệt có tác dụng ngăn cháy rừng, có tốc độ tăng trưởng nhanh.
Nhưng cây hồng rất có giá trị với môi trường.
Khi mỗi năm nhả ra khoảng 50 kg khí oxy, hấp thu khoảng 6 kg chất sunfur, do đó sẽ làm trong sạch môi trường, hạn chế hiệu ứng nhà kính và tham gia cải tạo môi trường nước.
Chính quyền địa phương sẽ vận động người dân trồng trên diện rộng, nhất là vùng sâu, vùng cao để phát triển kinh tế, cải thiện đời sống và góp phần vào việc bảo vệ môi trường bền vững.
Thực hiện quyết định của Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng về quản lý vệ sinh môi trường tại khu vực âu thuyền và cảng cá Thọ Quang.
Trong 3 năm qua, các sở ban ngành địa phương liên quan đã có nhiều giải pháp trong quản lý, thực thi, kiểm tra, giám sát, xử lý và khắc phục ô nhiễm môi trường tại khu vực này.
Trung bình khối lượng rác thải thu gom hàng tháng tại đây giao động từ 130 đến 140 mét khối, nhưng khi có tàu thuyền về neo đậu thì khối lượng rác thải phát sinh tăng gấp 2 đến 3 lần.
Khiến việc thu gom rác thải phải mất từ 2 đến 3 ngày.
Để cải thiện môi trường ở khu vực này, chính quyền địa phương cần đẩy mạnh quản lý vệ sinh môi trường.
Tăng cường quản lý, kiểm tra, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Đặc biệt cần sớm hoàn thành thi công tuyến ống thu gom nước thải, nâng cấp và cải tạo hệ thống thu gom nước thải ở xung quanh.
Ngày 3 tháng 11 tại tỉnh Hải Dương đã diễn ra lễ phát động tuyên truyền sử dụng điện an toàn, tiết kiệm, thông minh.
Thanh toán tiền điện không dùng tiền mặt cho đoàn viên thanh niên và người sử dụng trên địa bàn tỉnh.
Lễ phát động nhằm nâng cao nhận thức của người dân về việc sử dụng hợp lý điện năng.
Tiến hành các biện pháp tiết kiệm và chương trình mục tiêu quốc gia về sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả.
Giai đoạn 2019-2030. Ngay sau lễ phát động là lễ ký cam kết và diễu hành hưởng ứng sự kiện trên.
Sáng nay ngày 3 tháng 11 tại khu di tích lịch sử quốc gia Đền Hùng, tỉnh Phú Thọ đã long trọng tổ chức chương trình.
Chắp cánh ước mơ, vinh danh khuyến học, khuyến tài đất tổ năm 2019.
Qua nhiều năm tổ chức, Chắp cánh ước mơ đã trở thành thương hiệu.
Tạo động lực khích lệ sức lan tỏa mạnh mẽ trong phong trào thi đua dạy tốt, học tốt, thi đua phát triển tài năng.
Văn hóa, thể thao, sáng tạo khoa học kỹ thuật, góp phần duy trì, giữ vững, nâng cao chất lượng giáo dục và đào tạo.
Chất lượng nguồn nhân lực chất lượng cao cho tỉnh Phú Thọ.
Tại buổi lễ, 591 đối tượng gồm các cá nhân, tập thể học sinh, sinh viên, giáo viên, huấn luyện viên.
Đạt thành tích xuất sắc năm học 2018 2019.
Cùng các công dân học tập và cán bộ khuyến học đại diện cho các mô hình gia đình dòng họ.
Cộng đồng học tập tiêu biểu đã được khen thưởng với tổng số tiền gần 2 tỷ đồng.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa phê duyệt 9 dự án đầu tư với tổng giá trị trên 42 tỷ đồng.
Để bảo tồn, tu bổ, phục hồi các di tích văn hóa lịch sử như đình, miếu làng, nhà thờ trên địa bàn.
Các dự án đầu tư bảo tồn, tu bổ và phục hồi gồm.
Các di tích là đình Nại Hiên Đông, phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà.
Nhà thờ tộc Đinh, nhà thờ chư phái tộc Quá Giáng tại xã Hòa Phước, huyện Hòa Vang.
Nhà thờ Tập Linh Nghề Cá, làng Thanh Khê, phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê.
Di tích Đình Phước Hưng, xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang.
Miếu Cây Sung, phường Hòa Thọ Đông, quận Cẩm Lệ.
Di tích Đình Phước Trường, phường Phước Mỹ, quận Sơn Trà.
Di tích Đình Cẩm Toại, xã Hòa Phong, huyện Hòa Vang.
Và di tích nhà thờ Tiền Hiền Làng Nại Hiên, phường Bình Hiên, quận Hải Châu.
Với tổng mức đầu tư hơn 42 tỷ đồng.
Ngày 3 tháng 11, đồn biên phòng Tân Thanh, tỉnh Lạng Sơn vừa bắt giữ nhiều hàng hóa nhập lậu.
Vận chuyển trái phép qua địa bàn tỉnh.
Ngày 2 tháng 11, lực lượng biên phòng trạm biên phòng Cốc Nam.
Thuộc đồn biên phòng Tân Thanh, tỉnh Lạng Sơn.
Làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát khu vực thôn Khơ Đa, xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng.
Đã phát hiện một nhóm người vận chuyển hàng hóa từ bên kia biên giới vào Việt Nam.
Lực lượng biên phòng yêu cầu kiểm tra.
Tuy nhiên, những đối tượng này đã vứt bỏ toàn bộ số hàng và chạy trốn.
Qua thu giữ và kiểm đếm có 28 bao tải đựng quần áo, giày dép.
Mỹ phẩm và phụ kiện điện thoại, ước tính trị giá khoảng 300 triệu đồng.
Thời gian gần đây tại thành phố Đà Nẵng, tình hình tội phạm liên quan đến ma túy.
Nhất là tình trạng sử dụng trái phép chất ma túy tại các quán bar, vũ trường, karaoke.
Ngày càng diễn biến phức tạp khiến cho xã hội hết sức lo ngại.
Vào cuối tháng 10, các lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra tại một quán bar.
Thuộc quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Qua thử test, lực lượng công an phát hiện 114 người trên tổng số 200 khách tại đây.
Dương tính với ma túy.
Mặc dù trước đó vài tháng.
Cơ sở này cũng đã bị kiểm tra và phát hiện nhiều đối tượng sử dụng ma túy. Đã đấu tranh quyết liệt và bóc gỡ được rất nhiều cái chuyên án với cái số lượng ma túy cũng rất là lớn so với Đà Nẵng. Thì trong cái 9 tháng đầu năm thì cái số lượng ma túy bắt giữ.
Tình trạng người sử dụng ma túy trên địa bàn thành phố Đà Nẵng ngày càng gia tăng.
Và diễn biến hết sức phức tạp, nhất là tại tụ điểm giải trí.
Thậm chí có những cơ sở còn tiếp tay cho việc sử dụng ma túy trái phép.
Chỉ tính riêng trong nửa.
Đầu năm 2019, lực lượng chức năng thành phố Đà Nẵng đã kiểm tra.
Phát hiện hơn 1.700 đối tượng sử dụng ma túy, tăng 318 trường hợp so với cùng kỳ năm trước.
Làm thế nào để đột nhập, đột kích vào được trong cái quán này.
Vì cửa quán là sau 12 giờ là đều đóng rất là kín và có những nhân viên bảo vệ.
Trong thời gian tới, lực lượng công an thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp tục thường xuyên tăng.
Cường kiểm tra và xử lý các cơ sở giải trí, đồng thời đẩy mạnh phối hợp chặt chẽ với các lực lượng hữu quan.
Kịp thời ngăn chặn ma túy đưa vào Đà Nẵng.
Sáng nay ngày 3 tháng 11 tại thành phố Bắc Giang đã tổ chức lễ ra quân phát động học sinh sinh viên.
nghiêm chỉnh chấp hành pháp luật về an toàn giao thông năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Hướng đến toàn thể các em học sinh sinh viên trên cả nước. Hơn
Trăm học sinh sinh viên đến từ các trường đại học trên địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Đã tham gia lễ phát động.
Đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo, Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Đã đề nghị Sở Giáo dục và Đào tạo các tỉnh, các thầy cô giáo và các em học sinh, sinh viên.
Cần nghiêm túc thực hiện các quy định về trật tự an toàn giao thông.
Đẩy mạnh công tác giáo dục an toàn giao thông.
Tăng cường tuyên truyền phổ biến kiến thức về an toàn giao thông cho học sinh sinh viên.
Nâng cao văn hóa giao thông.
Cũng tại đây, 10 sở giáo dục và đào tạo khu vực phía Bắc đã ký cam kết.
Với Bộ Giáo dục và Đào tạo, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Trong việc tăng cường triển khai thực hiện công tác giáo dục an toàn giao thông trong trường học.
Từ năm 2014 đến năm 2018, tỉnh Thanh Hóa đã xảy ra 158 vụ xâm hại trẻ em.
Cùng với hàng ngàn vụ bạo lực gia đình.
Để tăng cường đấu tranh phòng ngừa, tỉnh đã chỉ đạo các địa phương.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục pháp luật cho người dân.
Thực tế cho thấy tình trạng nam giới bạo hành vợ con khi say rượu.
Diễn ra khá phổ biến tại tỉnh miền núi Thanh Hóa.
Nhiều nạn nhân chỉ biết âm thầm chịu đựng.
Nhưng cũng đã có người dám lên tiếng trước vấn nạn này.
Chồng tôi thì cũng có ngày về thì cũng đánh đập vợ con.
Rất là đuổi khỏi nhà. Rất là sau thì tôi cũng về xử lý với chồng.
Bảo là chồng ơi, về thì mình cũng nhiều tuổi rồi.
Thì bây giờ con cái cũng lớn rồi thì đừng có như thế nữa.
Trong công tác phòng ngừa, huyện Lang Chánh đã tổ chức các buổi hội nghị.
Tọa đàm phổ biến kiến thức cho chị em phụ nữ.
Nâng cao vai trò của các tổ chức đoàn thể địa phương.
Trong quá trình đưa thông tin tuyên truyền vận động tới bà con.
Có những trường hợp như thế thì tôi có hỏi thăm gia đình như thế nào.
Chồng của chị dạo này có ở nhà hay đi.
Làm ăn xa, sao dạo này em thấy chị có vẻ như là buồn hay là chị có chuyện gì đấy?
Thì lúc đấy thì chị em cảm thấy mình đang được gần gũi hơn.
Thì chị em cũng có tâm sự.
Bên cạnh những thành công bước đầu quá trình đẩy mạnh phòng chống bạo lực gia đình.
Và xâm hại tình dục trẻ em ở khu vực miền núi còn gặp không ít rào cản.
Bởi hiểu biết về pháp luật còn nhiều hạn chế của nhân dân.
Câu chuyện mà để như vậy là tuyên truyền những vấn đề ví dụ như bạo lực gia đình.
Về xâm hại cái tình dục của trẻ em thì đúng là vấn đề như vậy là cũng rất là nhạy cảm.
Thì cái này thì chủ yếu là như vậy là giao cho ngành phụ nữ thì tuyên truyền hơn.
Và như vậy là nhà trường thì dễ tuyên truyền hơn trong cái lứa tuổi học sinh.
Dù còn nhiều khó khăn nhưng công tác tuyên truyền đang cho thấy những hiệu quả rõ nét.
Thông tin được truyền tải phá vỡ nhiều định kiến về vai trò của phụ nữ.
Chị em hiểu rõ hơn về quyền lợi của mình, từ đó biết bảo vệ bản thân.
Và dạy con tránh xa những tình huống nguy hiểm trong cuộc sống. Trong phần tin quốc tế, Mỹ cáo buộc Ukraine đứng sau vụ tấn công mạng năm 2016. Hơn 28 triệu người Canada bị lộ dữ liệu cá nhân.
Những bức thư này từ trước. Giới tình báo Mỹ sau đó cho rằng những email này đã bị các điệp viên của Nga thâm nhập và chuyển giao cho WikiLeaks.
Các tài liệu mới được công bố cho biết về việc ông Trump, những cố vấn hàng đầu và các thành viên trong gia đình ông.
Đã liên tục thảo luận về cách thức thu thập các bức thư điện tử bị thâm nhập của Đảng Dân Chủ mà WikiLeaks có được.
Dù chịu nhiều sức ép từ các hoạt động điều tra của Đảng Dân Chủ.
Bao gồm cả việc nhiều cố vấn và nhân viên Nhà Trắng bị triệu tập lấy lời khai.
Song Tổng thống Donald Trump vẫn tỏ ra khá tự tin và mời người đồng cấp Ukraine tới thăm Nhà Trắng.
Một năm sau khi có quy định về việc các doanh nghiệp Canada phải báo cáo về các vụ vi phạm dữ liệu.
Quốc hội Canada cho biết các vụ vi phạm dữ liệu tại nước này đã tăng đột biến với hơn 28 triệu người bị ảnh hưởng trong năm qua.
Theo quy định, kể từ ngày 1 tháng 11 năm 2018, các doanh nghiệp Canada phải thông tin cho khách hàng.
Cũng như phải báo cáo cho văn phòng ủy viên về quyền riêng tư thuộc Quốc hội Canada.
Nếu như có bất cứ vụ vi phạm nào về bảo vệ an ninh liên quan đến thông tin cá nhân có nguy cơ gây hại tới các cá nhân.
Cơ quan này đã nhận được 680 báo cáo về vi phạm dữ liệu, cao gấp 6 lần so với cùng kỳ năm trước.
Đây là một con số gây quan ngại trong bối cảnh dân số của Canada tính đến tháng 7 năm 2019 ở mức khoảng 37,5 triệu người.
Triển vọng hòa bình ở miền Đông đang đến gần hơn.
Mới đây, Bộ Ngoại giao Ukraine đã thông báo về khả năng.
Nước này sẽ sớm công bố các quy định về việc cấp quốc tịch kép.
Quy chế cấp quyền công dân Ukraine cho người nước ngoài được đưa ra theo sáng kiến của Tổng thống Volodymyr Zelensky.
Tháng 8 năm 2019, ông Zelensky đã ký sắc lệnh sửa đổi luật hiện hành về quyền công dân, giúp người Nga dễ nhận được quyền công dân Ukraine hơn.
Tổng thống Zelensky trước đó đã trao quyền công dân Ukraine cho 23 người nước ngoài phục vụ trong quân đội Ukraine. Liên.
Quan đến tình hình ở Donbass, quân đội Ukraine tuyên bố đã rút ra khỏi khu vực định cư tại giới tuyến.
Theo các quy định được đề ra trong thỏa thuận hòa bình Minsk.
Các phản ứng tích cực này cho phép kỳ vọng vào thỏa thuận ngừng bắn đầy tích cực.
Hướng tới cuộc thảo luận để tiến hành cuộc họp theo định dạng Bộ Tứ Normandy về hòa bình Ukraine trong thời gian tới.
Tại Thụy Sĩ, công ty cho thuê xe Uber đang phải đối mặt với cáo buộc lạm dụng sức lao động của lái xe.
Do đó, chính quyền bang Geneva của nước này đã quyết định xếp Uber vào nhóm các chủ sử dụng lao động.
Và bắt buộc phải trả trợ cấp xã hội cho lái xe.
Theo giới chức bang Geneva, dịch vụ thuê xe phải tuân theo luật vận tải và taxi hiện hành của Thụy Sĩ.
Tương tự các công ty taxi khác.
Chính quyền bang Geneva cũng lo ngại bẫy nghèo đói đang chờ đợi các lái xe Uber khi họ nghỉ hưu mà không nhận được lương hưu.
Theo đó, chính phủ phải chi trả các khoản trợ cấp xã hội cho những người này.
Ước tính số người dân ở Thụy Sĩ sử dụng ứng dụng Uber đã tăng từ 300.000 lên 400.000 trong khoảng thời gian từ tháng 7 năm 2018 đến tháng 10 năm 2019.
Cũng trong thời gian này, số lái xe Uber tăng từ 2.600 người đến 3.200 người.
Theo báo cáo của Uber, các lái xe kiếm được trung bình 21 đô la Mỹ một giờ sau khi đã trừ tất cả các chi phí.
Bên lề hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 35.
Đang diễn ra.
Ở Bangkok, Thái Lan từ ngày hai đến ngày bốn tháng mười một.
Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN và Liên đoàn bóng đá thế giới FIFA đã ký bản ghi nhớ về hợp tác phát triển bóng đá tại khu vực Đông Nam Á.
Bản ghi nhớ xác định 4 ưu tiên hợp tác bao gồm tăng cường nhận thức về sự công bằng và sự trong sạch trong các môn thể thao.
Gắn kết các yếu tố chính của kế hoạch hành động Kazan trong thể thao.
Cũng như các hành động để đạt được đầy đủ lợi ích của thể thao cho phát triển cá nhân và xã hội, trong đó có bóng đá.
Chương trình bóng đá học đường của FIFA và cuối cùng là xây dựng năng lực chuyên môn, thúc đẩy quốc tế hóa trong bóng đá ở khu vực ASEAN.
Bản ghi nhớ giữa ASEAN và FIFA được ký kết chỉ vài tuần sau khi các nước ASEAN nhất trí thành lập một nhóm làm việc.
Để xem xét khả năng đồng chạy đua đăng cai FIFA World Cup 2034 của năm quốc gia thành viên là Thái Lan, Singapore, Indonesia, Malaysia và Việt Nam.
Tổng thư ký ASEAN, ông Lim Chok Hoi cho biết, bóng đá và thể thao nói chung là một biện pháp chiến lược để đưa mọi người gần lại với nhau.
Thúc đẩy hơn nữa kết nối giữa con người với con người và gắn kết ASEAN mạnh mẽ hơn với tư cách là một cộng đồng.
Tuấn Anh, phóng viên truyền hình Nhân dân đưa tin tại Nonthaburi, Thái Lan.
Bà Jemilah Mahmood, người sáng lập Hiệp hội Cứu trợ Y tế Malaysia, đã được trao giải thưởng ASEAN 2000.
Vì những đóng góp trong các nhiệm vụ cứu trợ nhân đạo và y tế, chăm sóc sức khỏe trong khu vực ASEAN.
Bà Jemilah Mahmood sinh năm 1959, có bằng bác sĩ y khoa và thạc.
Sĩ sản phụ khoa tại Đại học Quốc gia Malaysia.
Năm 1999, bà thành lập Hiệp hội Cứu trợ Y tế Mercy và tổ chức các hoạt động không chỉ tại Malaysia.
Mà còn trên phạm vi toàn khu vực và một số nước trên thế giới.
Mercy tổ chức và tham gia nhiều hoạt động cứu trợ y tế, tăng cường chất lượng hệ thống chăm sóc sức khỏe. ASEAN Prize adalah anugerah berprestij rantau ASEAN yang
Các chiến dịch cứu trợ nhân đạo, khắc phục hậu quả thiên tai và xung đột.
Giải thưởng ASEAN do Ban thư ký Hiệp hội này đề cử nhằm ghi nhận và vinh danh những cá nhân và tổ chức có thành tựu và đóng góp.
Cũng như truyền cảm hứng góp phần củng cố bản sắc, thúc đẩy tinh thần ASEAN.
Ngoài cúp lưu niệm, người nhận giải thưởng sẽ nhận khoản tiền thưởng trị giá 20.000 đô la Mỹ. Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân.